Tại tỉnh Hà Giang, không khí lạnh tăng cường gây rét đậm rét hại ở nhiều địa phương.
Nguy cơ vật nuôi chết là rất cao.
Và để bảo vệ cho đàn gia súc trong mùa đông, đặc biệt là tại các xã giáp biên giới.
Chính quyền và người dân đã chủ động tăng cường nhiều biện pháp để phòng chống đói rét cho vật nuôi một cách hiệu quả.
Là hộ chăn nuôi lâu năm, gia đình anh Thò Mí Bó, thôn Lùng Thúng, xã Xín Cái, huyện Mèo Vạc.
Có nhiều kinh nghiệm để bảo vệ đàn bò.
Những ngày nhiệt độ xuống thấp đến 7 độ C như hôm nay.
Anh và vợ mình thường xuyên bổ sung nhiều cỏ tươi, nước muối.
Nhờ khuyến nông xã đến hướng dẫn cách ủ chua, cách phòng dịch bảo đảm chống đói rét kéo dài.
Xín Cái là xã biên giới có đặc điểm khí hậu mùa đông rất khắc nghiệt.
Nhiều năm liền có hiện tượng tuyết rơi.
Trong đợt không khí lạnh lần này, nhiệt độ luôn ở dưới mức 10 độ C.
Kèm theo gió lạnh và sương muối dày đặc.
Bảo vệ đàn vật nuôi cho người dân, chính quyền xã đã phối hợp với đồn biên phòng.
Phân công cho cán bộ phụ trách tại các thôn tích cực tuyên truyền.
Xuống tận thôn bản giúp nhân dân gia cố che chắn chuồng trại. Đối với trên địa bàn thì hàng năm ấy thì cái tỷ lệ mà trâu bò chết vì rét thì rất là nhiều. Thế tuy nhiên thì đơn vị đã chủ động làm tốt công tác phối hợp với chính quyền địa phương, làm tốt công tác tuyên truyền phòng chống rét cho gia súc thì.
Tình hình đó thì cũng đã từng năm thì cái tỷ lệ mà trâu bò chết vì rét cũng đã có sự thuyên giảm.
Để đảm bảo công tác phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Ngay từ cuối tháng 10, Ủy ban xã đã ban hành các kế hoạch.
Để triển khai các biện pháp làm tốt công tác phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Làm tốt công tác tuyên truyền cho bà con nhân dân để chủ động công tác phòng chống đói rét.
Và chỉ đạo.
Cho cán bộ thú y làm tốt công tác tiêm phòng cho đàn gia súc.
Với cán bộ đồn biên phòng thường xuyên xuống cơ sở để tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Đàn vật nuôi là tài sản lớn nhất của đồng bào vùng cao Hà Giang.
Trước những bất thường của thời tiết, các cấp chính quyền và người dân.
Cần chủ động hơn nữa trong công tác phòng chống đói rét dịch bệnh cho đàn vật nuôi.
Góp phần bảo đảm sức kéo phục vụ cho sản xuất.
Cũng như hạn chế thấp nhất thiệt hại do rét đậm.